Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp công an phường 8 thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Vừa bắt quả tang đối tượng Nguyễn Hồng Dũng, sinh năm 1980, ngụ tại ấp Phong Thuận.
Xã Tân Mỹ Chánh, thành phố Mỹ Tho đang tàng trữ trái phép chất ma túy.
Khi đó Dũng đang điều khiển xe máy trên đường Học Lạc, phường 8, thành phố Mỹ Tho.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện thu giữ một bịch ni lông chứa ma túy tổng hợp dạng đá.
Kiểm tra nơi ở của Dũng, lực lượng công an thu giữ thêm một xe mô tô, một điện thoại di động.
Cùng nhiều dụng cụ để phân chia ma túy.
Qua điều tra, Dũng thừa nhận hành vi tàn trữ và mua bán ma túy.
Công an thành phố Mỹ Tho thu giữ các tăng vật có liên quan, đồng thời tạm giữ hình sự đối tượng.
Nguyễn Hồng Dũng để điều tra xử lý theo quy định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt tạm giam Lê Hùng Quốc, sinh năm 1964, ngụ tại khóm 1 phường 4 thành phố Trà Vinh.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Quỹ tín dụng Nhân dân cơ sở Long Bình.
Có địa chỉ tại phường 4 thành phố Trà Vinh về hành vi can tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, trong khoảng thời gian bị can Quốc giữ chức vụ.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Quỹ tín dụng nhân dân cơ sở Long Bình, do cần tiền trả nợ.
Phục vụ việc kinh doanh nhưng không thể tiếp tục vay tiền vì vẫn còn đang nợ.
Quỹ tín dụng nhân dân cơ sở Long Bình.
Tháng 4 năm 2017, nảy sinh ý định tiếp tục vay tiền tại quỹ tín dụng Long Bình.
Bị can Quốc nhờ người quen đứng tên vay tiền bằng hình thức tín chấp.
Có kèm điều kiện là tạm giữ tài sản đảm bảo nợ vay.
Để có thể vay tiền, bị can Quốc đã chỉ đạo cấp dưới nâng giá trị tài sản thế chấp.
Hợp thức hóa hồ sơ thủ tục các phương án vay vốn khống với mục đích đầu tư trồng thanh long và sửa nhà.
Ngày 11 tháng 4 năm 2017, sau khi giám đốc đại diện Quỹ tín dụng Long Bình.
Ký hợp đồng vay vốn giải ngân, bị can Quốc đứng ra nhận số tiền vay là 1 tỷ 300 triệu đồng.
Sau đó chiếm đoạt sử dụng vào mục đích cá nhân, đến nay còn chiếm đoạt số tiền là 922.198.000 đồng.
Quá trình làm việc với cơ quan công an, bị can Quốc đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Tháng 7, Công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ hình sự Dương Nguyễn Hoàng Sơn.
tuổi, ngụ tại quận Bình Thạnh về hành vi trộm cắp tài sản.
Và đây là đối tượng lấy trộm xe và hàng hóa của nhân viên giao hàng gây bức xúc dư luận.
Trước đó, anh Nguyễn Khánh Duy trong lúc đi giao hàng cho khách tại hẻm 113 Võ Duy Ninh.
Phường 22 quận Bình Thạnh thì bị trộm xe máy có thùng hàng phía sau.
Tổng giá trị tài sản bị mất khoảng 20 triệu đồng.
Nhận được tin báo, công an quận Bình Thạnh chỉ đạo đội cảnh sát hình sự.
Phối hợp công an phường 22 nhanh chóng vào cuộc truy bắt thủ phạm.
Qua điều tra, công an đã mời bạn gái của nghi can Nguyễn Hoàng Sơn lên làm việc.
Và cô này thừa nhận Sơn đã mang về nhà nhiều gói hàng của nhân viên giao hàng.
Trinh sát đã lần theo dấu vết về và bắt giữ được đối tượng Sơn khi đang lẫn trốn.
tại một khách sạn ở quận Phú Nhuận.
Ngoài thừa nhận hành vi trộm xe và hàng hóa trên, Sơn còn khai đã thực hiện ba vụ trộm cắp khác.
Hiện công an đang mở rộng điều tra xử lý các đối tượng liên quan theo quy định.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc cháu Lý Công Vinh, trú tại bản Mò Su.
Xã Mù Cả, huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu đã bị đau bụng dữ dội, nguy cơ đe dọa đến tính mạng.
Được nhanh chóng, công an xã Mù Cả, huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu vượt tuyến đường 70 km trong đêm tối.
Mưa gió, địa hình hiểm trở đã đưa cháu bé đến bệnh viện cấp cứu kịp thời.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã có thư khen.
Lãnh đạo Bộ Công an được báo cáo hồi 19 h 30 phút ngày 10 tháng 7 năm 2022.
Sau khi nhận được thông tin từ gia đình của cháu Lý Công Vinh, sinh năm 2007.
Chú tại bản Mò Su, xã Mù Cả, huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu về việc cháu Lý Công Vinh bị đau bụng dữ dội.
Nguy cơ đe dọa đến tính mạng nếu không được hỗ trợ y tế kịp thời.
Lực lượng công an xã Mù Cả đã nhanh chóng tổ chức đưa cháu bé vượt tuyến đường hơn 70 km trong đêm tối.
Mưa gió, đường dốc quanh co, trơn trượt, nhiều địa điểm bị sạt lở, bùn lầy.
Đến trung tâm y tế huyện Mường Tè mổ cấp cứu, cứu sống cháu Lý Công Vinh.
Được gia đình cháu Vinh tri ân, cấp ủy chính quyền địa phương và dư luận nhân dân ghi nhận, ca ngợi.
Việc làm trên của công an xã Mù Cả là điển hình cho phương châm hành động của lực lượng công an nhân dân.
Khi dân cần, khi dân khó có công an, nhất là trong thực hiện chủ trương chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an về triển khai lực lượng công an xã chính quy.
Góp phần khẳng định tầm quan trọng của lực lượng công an cơ sở trong đảm bảo an ninh trật tự.
Vì bình yên cuộc sống và hạnh phúc của nhân dân.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ ghi nhận, biểu dương thành tích.
Của lực lượng công an xã Mù Cả, huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu. Mong các đồng chí phát huy kết quả đạt được.
Tiếp tục làm nhiều việc tốt để hỗ trợ giúp nhân dân và luôn sống trong lòng nhân dân.
Đề nghị Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị phối hợp với Công an tỉnh Lai Châu.
Có hình thức khen thưởng xứng đáng đối với lực lượng công an xã Mù Cả.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân, Cổng Thông tin Điện tử Bộ Công an đăng tải, tuyên truyền tấm gương hành động.
Của công an xã Mù Cả để lan tỏa, khích lệ cán bộ chiến sĩ trong toàn lực lượng.
Phát huy truyền thống công an nhân dân vì nước quân thân, vì dân phục vụ.
Công an tỉnh Ninh Thuận đang phối hợp cùng với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu.
Bộ Công an điều tra việc mua sắm kit test và sinh phẩm trong phòng chống dịch COVID-19.
Với công ty Việt Á tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Thuận và Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Ninh Thuận, CDC Ninh Thuận.
Vào tháng 4 năm 2022, Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Thuận đã có kết luận thanh tra chuyên đề.
Việc mua sắm trang thiết bị, vật tư y tế, sinh phẩm, kit xét nghiệm vaccine.
Thuốc phòng chống covid mười chín tại các cơ sở y tế.
Và theo kết luận, trong tháng 2 năm 2020 và năm 2021, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Thuận và CDC Ninh Thuận.
Có mua và mượn sinh phẩm xét nghiệm của công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Hay được gọi là công ty Việt Á với tổng giá trị là 74,4 tỷ đồng.
Tuy nhiên, kết luận thanh tra không làm rõ có hay không việc công ty Việt Á nâng khống giá kit test và chi ngoài hợp đồng.
Nguyên nhân là do lãnh đạo công ty Việt Á đang bị Bộ Công an tạm giam để điều tra.
Hồ sơ chưa thể tiếp cận vì niêm phong.
Ngày hôm nay 14 tháng 7, phiên tòa xét xử sơ thẩm 14 bị cáo trong vụ buôn lậu gần 200 triệu lít xăng.
Chuyển sang phần tranh luận, đại diện Viện Kiểm sát đã giữ quyền công tố tại phiên tòa.
Trình bày bản luận tội và đề nghị mức án đối với từng bị cáo.
Trong đó bị cáo Nguyễn Thế Anh là cựu đại tá, chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Kiên Giang.
Bị viện kiểm sát đề nghị xử phạt tù trung thân.
Về tội nhận hối lộ và tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài trái phép.
Các bị cáo Phùng Danh Thoại là cựu đại tá, trưởng phòng xăng dầu Cục Hậu cần, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển.
Bị đề nghị 7 năm tù đến 9 năm tù về tội buôn lậu.
Lê Văn Minh, cựu thiếu tướng, tư lệnh vùng cảnh sát biển 4, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển, bị đề nghị từ 15 đến 17 năm tù.
Lê Xuân Thanh, cựu thiếu tướng, tư lệnh vùng cảnh sát biển 3, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển bị đề nghị 15 năm tù về cùng tội nhận hối lộ.
Các bị cáo khác bị đề nghị các mức án từ 24 tháng tù treo đến 18 năm tù.
Bản luận tội nêu rõ, để việc buôn lậu xăng trên biển được thuận lợi, không bị các lực lượng chức năng kiểm tra phát hiện và bắt giữ.
Phan Thanh Hữu cùng với các đối tượng khác đã chi một khoản tiền lớn để mua chuộc, hối lộ những cán bộ làm công tác phòng chống buôn lậu.
Để những người này giúp đỡ, bao che, bảo kê cho hoạt động buôn lậu xăng của Hữu.
Đại diện Viện Kiểm sát khẳng định nội dung cáo trạng của Viện Kiểm sát Quân sự Trung ương truy tố các bị cáo là đúng người, đúng tội, đúng pháp luật.
Các bị cáo là cựu sĩ quan quân đội, trước khi phạm tội đều có nhân thân tốt, nhưng vì cám dỗ, vụ lợi đã tiếp tay hoặc làm ngơ cho các đối tượng buôn lậu xăng hoạt động.
Cần phải xử lý nghiêm minh để giáo dục các bị cáo và răn đe cho người khác.
Một xe tải chở hơn 4 tấn chân gà không rõ nguồn gốc xuất xứ, vượt tải trọng cho phép 71% di chuyển trên tuyến quốc lộ 37.
Đoạn qua xã Vĩnh Hòa, huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương, vừa bị tổ công tác thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hải Dương phát hiện xử lý.
Xe ô tô mang biển kiểm soát 34C 17454 do Đảo Văn Vượng, chú tại xã Liên Hồng, thành phố Hải Dương điều khiển.
Qua kiểm tra sơ bộ, hàng hóa trên xe là hàng chục bao tải đựng chân gà.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe không xuất trình được giấy tờ, hóa đơn chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số chân gà trên.
Tiến hành kiểm tra tải trọng đối với phương tiện, tổ công tác phát hiện số chân gà trên xe có khối lượng 4,2 tấn, vượt tải trọng cho phép.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hải Dương đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính về lĩnh vực giao thông đường bộ.
Đồng thời, phối hợp với Phòng Cảnh sát Môi trường bàn giao cho Chi cục Thú y Hải Dương tiến hành xử lý theo quy định.
Công an tỉnh Hà Nam vừa khởi tố vụ án hình sự, tạm giữ hai bị can gồm Lại Thị Loan và Nguyễn Mạnh Chiến, cùng chú huyện Kim Bảng.
Để điều tra về hành vi tổ chức môi giới cho người khác trốn đi nước ngoài.
Trước đó ngày 1 tháng 7 năm 2022, tại sân bay Nội Bài, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Nam đã phối hợp với các đơn vị chức năng.
Kịp thời phát hiện, ngăn chặn Lại Thị Loan và Nguyễn Mạnh Chiến đang tổ chức cho 6 người di chuyển với mục đích trốn sang Campuchia.
Đấu tranh khai thác, các đối tượng khai nhận do có thời gian làm việc tại Campuchia từ tháng 6 năm 2021 đến tháng 4 năm 2022.
Loan về nước và lôi kéo rụ rỗ được sáu nam nữ thanh niên ở tỉnh Hà Nam và Sơn La.
Sau đó hứa hẹn đưa sang Campuchia làm việc tại một cơ sở chăm sóc khách hàng chơi game với mức lương 900 usd một người một tháng.
Mỗi người sẽ phải nộp cho Loan số tiền.